Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước vừa cho biết bệnh khảm lá sắn đang tiếp tục gây hại và phát triển trên địa bàn.
Đến nay, địa phương đã có gần 400 hectare sắn bị bệnh khảm lá.
Triệu chứng đặc trưng dễ nhận biết của bệnh khảm lá sắn là khảm vàng loang lổ trên lá, mức độ hại nhẹ là không bị biến dạng hoặc biến dạng nhẹ.
Mức độ hại nặng làm cho lá sắn xoăn, cong queo, nhăn nhúm, làm giảm năng suất rất lớn cho nhà nông.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước đề nghị đối với những địa phương đã phát hiện bệnh khảm lá sắn.
Phải thành lập ban chỉ đạo, tổ công tác phòng chống bệnh khảm lá sắn ở cấp huyện, thị.
Sở cũng chỉ đạo Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp, Ubnd cấp xã và các cơ quan tổ chức liên quan.
Chủ động áp dụng các biện pháp phòng chống bệnh khảm lá sắn theo hướng dẫn trong quy trình kỹ thuật phòng trừ bệnh khảm lá sắn theo Cục Bảo vệ Thực vật.